Một ngày trước giờ bóng lăn, hòa cùng bầu không khí tràn đầy hào hứng của người hâm mộ.
Thì nhiều dịch vụ cổ động thương mại cũng trở nên sôi động và thú vị hơn bao giờ hết.
Với những thành công liên tiếp của đội tuyển bóng đá Việt Nam trong gần một năm trở lại đây.
Cứ mỗi mùa giải, bên cạnh sự cổ vũ nhiệt thành của người hâm mộ.
Các dịch vụ phục vụ việc cổ vũ trong mỗi trận đấu cũng ngày càng trở nên sôi động với những hoạt động, chương trình hấp dẫn.
Vài ngày trước mỗi trận đấu quan trọng, cổ động viên người hâm mộ nhiều nơi.
Lại tất bật công tác chuẩn bị cờ hoa, băng rôn, mũ áo.
Với mong muốn chung tay cùng tạo nên bầu không khí náo nhiệt, hào hứng nhất, ủng hộ tinh thần đội tuyển nước nhà.
Nhờ đó mà số lượng đơn hàng tại các cơ sở sản xuất đạo cụ tăng vọt.
Nếu thường ngày, các cơ sở sản xuất cờ Tổ quốc chỉ chuyên về một vài sản phẩm chính.
Thì vào mùa giải bóng đá, băng rôn, áo mũ cũng trở thành những sản phẩm tiêu thụ mạnh khiến người làm không xuể.
Mỗi một dịp như là đá bóng này.
Chúng tôi phải tăng những cái.
Sản lượng rất nhiều so với những ngày thường.
Thứ nhất là cái thời gian của đá bóng, những trận đá bóng nó rất sát nhau.
Nó cách nhau chỉ mấy ngày thôi.
Cái lượng tiêu thụ thì nó chỉ trong vòng có.
Chu kỳ nó chỉ có 3-4 ngày trong một đợt.
Thì sản phẩm của chúng tôi đưa ra phải đáp ứng đúng cái thời gian.
Và kịp thời cho những cổ động viên.
Cho nên chúng tôi phải tăng ca rất nhiều.
Cùng với đó, dạo một vòng mạng xã hội.
Khán giả cũng không còn xa lạ với các chương trình khuyến mại tưởng chừng không liên quan.
Nhưng vẫn gắn bó mật thiết tới thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo.
Như giảm giá 50% cho những khách hàng trùng tên với cầu thủ trong đội tuyển.
Với mục đích kích cầu mua sắm.
Những chương trình khuyến mại hài hước ấy.
Cũng khiến doanh thu tại các cơ sở kinh doanh tăng vọt.
Việc quá lạm dụng tên tuổi và sự thành công của đội tuyển nước nhà.
Cũng sẽ tạo nên sự hỗn loạn.
Với tình yêu và niềm đam mê dành cho nền bóng đá nước nhà.
Mỗi cổ động viên đều nên lựa chọn những hình thức cổ vũ phù hợp.